Đến thời điểm này thì làng Lơ Bơ hay còn được người dân gọi là làng Giao của huyện Kông Chro vẫn chưa thể trở thành một nơi an cư cho người dân.
Khi mà như quý vị thấy, tính đến thời điểm này thì số lượng những ngôi nhà sáng đèn chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Đúng nghĩa là trên đầu ngón tay, khi mà có chưa đầy 10 ngôi nhà có người sinh sống trên tổng cộng gần 50 căn nhà được địa phương xây dựng để tái định cư cho đồng bào người Dao.
Những lý do để người dân rời làng ra đi thì rất nhiều.
Nhưng lý do để giữ chân họ ở lại thì lại quá ít.
Hơn 20 người còn đang sống tại Lơ Bơ, chủ yếu là những người phụ nữ Dao, hôn nhân tan vỡ.
Hoặc những người từ xa đến để ở nhờ. Một mình lên đây ở đây xin nhà người ta, ở đây giữ nhà cho người ta, làng xóm người ta ở không không mất tiền đâu. Có điện, đường, trường và

đúng nghĩa là trên đầu ngón tay thì số lượng những ngôi nhà sáng đèn chỉ đếm trên đầu ngón tay
Không chỉ được cấp nhà, cấp đất ở, đất canh tác mà còn được hỗ trợ tới 10 triệu đồng di rời tài sản.
Mục đích của dự án là để ổn định cuộc sống cho người dân và giúp việc quản lý dân cư của địa phương được hiệu quả.
Tuy nhiên, với thực trạng như hiện nay tại Lơ Bơ thì có thể thấy không chỉ những mục tiêu đặt ra đã hoàn toàn không thực hiện được.
Mà địa phương cũng đã lãng phí khi đầu tư xây dựng các công trình hạ tầng.